Rạng sáng nay ngày 1 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có lốc xoáy, lũ quét gây thiệt hại ở các địa phương.
Gió lốc kèm theo mưa rông mạnh đã quét qua các huyện Bảo Yên, Bắc Hà và Bát Xát, gây thiệt hại 121 nhà dân.
Trong đó có 2 nhà bị sập đổ hoàn toàn, 4 ngôi nhà bị tốc mái hoàn toàn, 4 ngôi nhà bị tốc mái 70%.
Bảy ngôi nhà bị tốc mái từ 30 đến 50%, còn lại 94 ngôi nhà bị tốc mái dưới 30%.
Ngoài ra mưa lớn từ phía thượng nguồn đổ về gây lũ quét trên suối Nghĩa Đô, Bảo Yên.
Cuốn trôi một nhịp cầu tạm tại km 71 500 tỉnh lộ 153.
Hiện tại tuyến đường liên xã Nghĩa Đô đi Tân Tiến không lưu thông được.
Sáng cùng ngày, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai của các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng cứu hộ tại chỗ.
Giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Các địa phương cũng đã kịp thời có biện pháp di rời các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn và tiếp tục thống kê thiệt hại.